Tiếp đó, Thủ tướng đã tiếp Đại sứ Tây Ban Nha Carmen Cano de la Sala nhân dịp bắt đầu nhiệm kỳ tại Việt Nam.
Thủ tướng Phạm Minh Chính khẳng định Việt Nam luôn coi trọng và mong muốn đưa quan hệ đối tác chiến lược với Tây Ban Nha lên một tầm cao mới.
Đề nghị hai bên tăng cường trao đổi đoàn, tiếp xúc cấp cao và các cấp, triển khai hiệu quả các cơ chế hợp tác đã có.
Thủ tướng cũng đề nghị Tây Ban Nha mở cửa thị trường cho các mặt hàng thế mạnh của Việt Nam, nhất là hàng nông thủy sản, điện tử, da giày, dệt may.
Khẳng định Việt Nam sẵn sàng đón nhận những mặt hàng chất lượng cao của Tây Ban Nha.
Thủ tướng hoan nghênh Tây Ban Nha đã khai trương phòng thương mại tại Việt Nam, đề nghị đại sứ thúc đẩy các doanh nghiệp Tây Ban Nha đẩy mạnh đầu tư vào Việt Nam.
Hai nước đẩy mạnh hợp tác về hạ tầng giao thông, hạ tầng ứng phó biến đổi khí hậu, năng lượng tái tạo, văn hóa, du lịch, khoa học công nghệ, giáo dục, đặc biệt là đào tạo nguồn nhân lực chất lượng cao.
Đại sứ Cano de la Sala cho biết các doanh nghiệp Tây Ban Nha ngày càng muốn hợp tác với Việt Nam, khẳng định Tây Ban Nha sẵn sàng chia sẻ kinh nghiệm và hỗ trợ Việt Nam trong quá trình phát triển đường sắt cao tốc, chuyển đổi năng lượng và những nội dung mà Thủ tướng đã trao đổi.
Thủ tướng Phạm Minh Chính cảm ơn lời mời thăm Tây Ban Nha của Thủ tướng Pedro Sánchez, đề nghị Bộ Ngoại giao hai nước thu xếp chuyến thăm vào thời điểm phù hợp.